Mới đây, trên trang cá nhân, một YouTuber bóng đá đã tố bị bảo vệ phá thiết bị, đuổi khi tác nghiệp trước trận Việt Nam gặp Trung Quốc ở UAE.
Cụ thể, ngay trước khi buổi tập của đội tuyển Việt Nam ngày 3 tháng 10 bắt đầu, các nhân viên tại sân tập đã yêu cầu toàn bộ phóng viên ra ngoài.
Theo lời giải thích từ các nhân viên này, đây là yêu cầu của Liên đoàn bóng đá Trung Quốc với mục đích đảm bảo an toàn quy tắc phòng dịch COVID-19.
Các phóng viên theo chân đội tuyển Việt Nam không nằm trong diện bong bóng khép kín do AFC quy định nên Liên đoàn bóng đá Trung Quốc muốn đóng cửa hoàn toàn các buổi tập không chính thức.
Cân nhắc thời điểm dịch Covid-19 gây khó khăn thì chuyện những người theo chân tuyển Việt Nam sang UAE là rất đáng để ghi nhận.
Họ đang nỗ lực truyền tải những hình ảnh, thông tin của thầy trò huấn luyện viên Park Hang-seo cho người hâm mộ.
Đây được coi là thiệt thòi rất lớn với các phóng viên lặn lội từ Việt Nam đến UAE theo chân và ghi hình đội tuyển quốc gia.
Dù vậy, nếu nước bạn đã đưa ra yêu cầu, chúng ta cũng chẳng thể làm khác.
Tuy nhiên, không loại trừ khả năng VFF sẽ làm việc với AFC hay FIFA vì sự việc này của Liên đoàn bóng đá Trung Quốc sau khi lượt trận 3 và 4 vòng loại cuối cùng World Cup 2022 khép lại.
Theo nhận định của phần đông giới chuyên môn, đây cũng được xem là hành động xấu chơi của đội bạn với đội tuyển quốc gia Việt Nam.